Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Quảng Ninh.
Vừa chủ trì phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Và công an thành phố Hạ Long triệt phá ổ nhóm bắt giữ ba đối tượng chuyên hoạt động cho vay nặng lãi.
Kết quả điều tra ban đầu xác định từ đầu tháng 9 năm 2019 cho đến thời điểm bị bắt giữ.
Ổ nhóm này đã xác lập 1.583 hợp đồng cho vay, thu lợi bất chính gần 5 tỷ đồng.
Nhóm đối tượng này do Ngô Văn Tùng, chú tại phường Cao Xanh, thành phố Hạ Long cầm đầu.
Cùng tham gia còn có Phạm Thành Đạt và Nguyễn Văn Trung, cùng chú thành phố Hạ Long.
Quá trình hoạt động, các đối tượng sử dụng tài khoản Facebook để đăng bài viết quảng cáo.
Và thông qua các mối quan hệ xã hội để tổ chức hoạt động cho vay nặng lãi.
Với mức lãi suất trung bình từ 3.000 đồng đến 10.000 đồng, 1 triệu đồng một ngày.
tương ứng từ một trăm linh tám một năm đến một trăm tám mươi một năm
Một năm đến 180% một năm. Tôi có thuê một trang web AGMCap rồi nhập thông tin khách vay ở trên đấy.
Tôi có thuê em tôi là Trung, tôi trả cho em tôi là 3,5 triệu một tháng.
Là em tôi có nhận của tôi một tài khoản và trên đấy có những thông tin khách vay tiền.
Và tiền lãi phải đóng, tên khách, số điện thoại.
Em tôi tự liên hệ với những người đấy và thu tiền của tôi.
Khi cho vay, nhóm đối tượng yêu cầu khách phải giao lại giấy tờ tùy thân.
Thế chấp, cầm cố tài sản hoặc giao quyền quản lý tài khoản iCloud.
Chụp ảnh chân dung và làm hợp đồng vay nợ.
Cơ quan công an đã thu giữ 2 máy tính, 8 điện thoại di động và gần 2.000 trang tài liệu.
Thể hiện quá trình phạm tội của nhóm này.
Căn cứ tài liệu thu thập, cơ quan điều tra xác định từ tháng 9 năm 2019 đến nay.
Nhóm đối tượng này đã cho vay với tổng số tiền trên 22 tỷ đồng và tiền lãi thu được gần 5 tỷ đồng.
Thực hiện chỉ đạo của giám đốc công an tỉnh.
Thì thời gian qua, phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Cũng đã tập trung đấu tranh mạnh với các ổ nhóm hoạt động tín dụng đen trên địa bàn.
Và đã đạt được một số kết quả nhất định.
Việc cho vay lãi nặng của các nhóm đối tượng này không chỉ có tính chất bóc lột.
Đối với những người vay tiền mà chúng còn tiềm ẩn phát sinh rất nhiều.
Những cái nguy cơ của các loại tội phạm khác gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Và để đấu tranh có hiệu quả, giải quyết tình hình hoạt động tín dụng đen trên địa bàn.
Trong thời gian tới.
Thì lực lượng công an chúng tôi rất cần sự, rất mong là có sự phối hợp, cộng tác, giúp đỡ của người dân.
Nhất là những người đã tham gia vay tiền của các nhóm đối tượng tín dụng đen.
Trong việc tố giác tội phạm để làm căn cứ xử lý các nhóm đối tượng.
Hiện, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hạ Long đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và tạm giam đối với Ngô Văn Tùng, Phạm Thành Đạt, Nguyễn Văn Trung.
Về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Cơ quan công an đề nghị quần chúng nhân dân trên địa bàn nếu đã từng tham gia vay lãi nặng.
Từ nhóm đối tượng trên, chủ động liên hệ với đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Hạ Long.
Để cung cấp thông tin, tài liệu nhằm xử lý triệt để về toàn bộ quá trình cho vay lãi nặng của nhóm đối tượng.